Người dân xã đảo Nhân Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã trông chờ nguồn điện lưới quốc gia từ nhiều năm qua.
Đến nay, điều ước đó dần trở thành hiện thực khi dự án cấp điện bằng cáp ngầm xuyên biển cho đảo Nhơn Châu đang dần hoàn thiện, dự kiến sẽ đóng điện vào tháng 9 năm
2020. Nhơn Châu hay còn gọi là đảo Cù Lao Xanh, là xã đảo tiền tiêu có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế biển của tỉnh Bình Định.
Hiện xã đảo Nhân Châu có khoảng 600 hộ gia đình với hơn 2.500 nhân khẩu sinh sống bằng nghề khai thác nuôi trồng thủy sản.
Bao đời nay, người dân xã đảo này ước mơ có nguồn điện lưới quốc gia.